Công trình đê bao chống lũ Quảng Điền, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk có tổng mức đầu tư hơn 312 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Công trình này được đầu tư xây dựng với mục tiêu chống lũ và cấp nước tưới cho lúa, kết hợp phát triển thủy lợi với giao thông.
Tuy nhiên, được đưa vào sử dụng chưa lâu thì nhiều đoạn đã bị xuống cấp, sạt lở, hư hỏng nặng.
Ảnh hưởng lớn đến hoạt động sản xuất và đời sống của nhân dân trong vùng.
Hệ thống đê bao chống lũ Quảng Điền có chiều dài hơn 42 km, rộng 3 m và tuyến giao thông nằm trong vùng dự án dài 13 km.
Đi qua các xã Bình Hòa, Đu Cơ Man và Quảng Điền.
Công trình này hoàn thành đưa vào sử dụng đã góp phần bảo vệ khoảng 2.000 hecta lúa nước, ổn định đời sống, hoạt động sản xuất cho hơn 1.800 hộ dân.
Đây còn là tuyến giao thông huyết mạch phục vụ cho việc đi lại, vận chuyển nông sản của người dân trong vùng dự án.
tuy nhiên những năm gần đây tình hình mưa lũ có diễn biến
Mưa lũ có diễn biến phức tạp, hệ thống đê bao Quảng Điền xuống cấp nghiêm trọng, một số đoạn trên dọc tuyến đê bao đã bị sạt lở.
theo thống kê của ủy ban nhân dân xã quảng điền đến thời điểm này

Hệ thống đê bao đoạn qua địa bàn xã có đến 26 điểm bị sạt lở, sụt lún, hư hỏng nghiêm trọng.
Nhiều khu vực thấm nước vào làm rỗng thân đê có thể bị sạt lở, sụt lún hoặc vỡ đê bất cứ lúc nào.
Ảnh hưởng lớn đến tình hình sản xuất và sinh hoạt của nhân dân địa phương.
nhưng mà trong cái thời gian gần đây đặc biệt là trong năm hai nghìn mười tám
Thì do ảnh hưởng của cái hai đợt lũ liên tiếp và lũ lớn kéo dài.
Và do cái việc vận chuyển trên đê nó cũng thường xuyên nên là nó gây ảnh hưởng đến một số cái tuyến đê.
Đặc biệt là nó bị sạt lở các cái mái đê và nó rò rỉ.
Dẫn đến nó gây khó khăn trong cái việc mà sản xuất nông nghiệp của người dân.
Theo phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện Krông Anna.
Để nâng cấp và sửa chữa toàn bộ những điểm sạt lở, sụt lún, hư hỏng trên hệ thống đê bao này.
Cần nguồn kinh phí khoảng 26 tỷ đồng.
Tuy nhiên ngân sách của địa phương lại không đáp ứng đủ.
Mà phải nhờ sự hỗ trợ của trung ương. Các hợp tác xã thì người ta cũng gia cố để như vậy vẫn đảm bảo được cái trái cây theo cái diện tích kế hoạch đề ra. Nhưng mà vì cũng nó xuống cấp là tương đối nặng, như các anh thấy cái hình ảnh đó thì với cái kinh phí của địa phương thì cũng có cái giới.
Mùa mưa lũ năm 2017 ở Tây Nguyên đang đến gần và trước sự biến đổi khí hậu.
Thời tiết diễn biến bất thường, mưa lũ ngày càng phức tạp.
Vì vậy, trước tình trạng xuống cấp nghiêm trọng của hệ thống.
Bao chống lũ Quảng Điền rất cần các ngành chức năng tỉnh Đắk Lắk sớm có giải pháp để sửa chữa.
Nâng cấp hệ thống đê bao này để bảo vệ diện tích sản xuất hoa màu.
Tài sản và bảo đảm an toàn cho người dân trong vùng dự án.